Cục Cảnh sát Giao thông cho biết là trong ngày hôm qua cả nước đã xảy ra 22 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 13 người, bị thương 15 người.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán năm ngoái thì giảm 1 vụ, giảm 1 người chết và tăng 4 người bị thương.
Trong số này, đường bộ xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông làm chết 11 người, bị thương 14 người.
Đường sắt xảy ra hai vụ tai nạn làm chết hai người, bị thương một người.
Tăng cả ba tiêu chí so với ngày 29 Tết Nguyên đán năm 2022.
Đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Về công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Trên các tuyến đường bộ, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện xử lý 3.399 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 7,7 tỷ đồng, tạm giữ 111 xe ô tô, 1.463 xe mô tô, 16 phương tiện khác.
Tước 789 giấy phép lái xe các loại, trong đó xử lý 342 trường hợp vi phạm tốc độ.
Mười hai trường hợp quá tải, 1.232 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Liên quan tới vụ tai nạn giao thông đường bộ xảy ra trong ngày 18 tháng 1 tại km số 130.
Cộng 440 quốc lộ 6 thuộc địa phận xóm Suối Rút, xã Tòng Đậu, huyện Mai Châu.
Làm ba người tử vong, hai người bị thương. Công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án xâm phạm an toàn giao thông. Cơ quan chức năng tạm giữ hai đối tượng gồm.
Nguyễn Đăng Hưng chú tại tỉnh Sơn La là chủ của xe ô tô khách gây ra tai nạn.
Mang biển kiểm soát 26 F.
Lái xe Nguyễn Đình Lực, chú tỉnh Hưng Yên.
Bước đầu điều tra xác định xe ô tô gây tai nạn đã hết hạn đăng kiểm từ ngày 14 tháng 1 năm 2023.
Mặc dù biết việc hết hạn, thế nhưng chủ xe Nguyễn Đăng Hưng vẫn giao xe cho Nguyễn Đình Lực.
Điều khiển để vận chuyển hành khách. Trong quá trình sử dụng, Lực không kiểm tra giấy tờ xe.
Không kiểm tra tình trạng an toàn kỹ thuật của xe ô tô dẫn đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Hiện công an tỉnh Hòa Bình chỉ đạo công an huyện Mai Châu tiếp tục củng cố chứng cứ.
Phối hợp điều tra giải quyết theo quy định của pháp luật.
Vào trưa ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự.
Công an huyện Bình Tân và công an xã Tân An Thạnh đã triệt xóa một tụ điểm đánh gà, một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền trên địa bàn.
Vào thời gian trên, lực lượng công an kiểm tra khu đất trống thuộc ấp An Thới, xã Tân An Thạnh.
Huyện Bình Tân phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền nên đã tiến hành bắt giữ.
Và 9 đối tượng có liên quan ngụ tại tỉnh Vĩnh Long và Đồng Tháp đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ một con gà, nhiều cặp cựa sắt, một cân đồng hồ.
9 điện thoại di động, 6 xe mô tô cùng với số tiền trên người các đối tượng là gần 120 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn.
Lễ chùa đầu năm từ lâu.
Đã trở thành thói quen và nét văn hóa của người dân Việt Nam trong những ngày đầu năm mới.
Và xác định trong những ngày này.
Thì tại các di tích đền chùa cũng sẽ thu hút một số lượng lớn người dân và du khách tới để du xuân chiêm bái.
Do đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cũng đã được Công an thành phố Hà Nội.
Công an các quận, các phường tăng cường nhằm mang đến cho người dân và du khách những ngày vui xuân đón Tết được an toàn.
Sáng mùng 1 Tết, tại đền Ngọc Sơn, chùa Quán Sứ.
Đã thu hút đông đảo Phật tử, người dân và du khách tới lễ bái đầu năm.
Dù lượng người tới chùa tăng cao, nhưng do công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hoàn Kiếm.
Phối hợp với ban quản lý khu di tích triển khai ngay từ trước Tết.
Nên không xảy ra tình trạng trộm cắp, móc túi, hành nghề mê tín dị đoan hay mất trật tự trong khu vực đền chùa. Ngay từ đầu những ngày.
Đầu năm đã triển khai phương án phân luồng giao thông cũng như đảm bảo trật tự đô thị trên các tuyến phố, và nhất là các khu vực đình đền chùa nơi tập trung rất đông người trong những dịp đầu xuân năm mới.
Qua kiểm tra thì công an quận sẽ tập trung vào xử lý những trường hợp trông xe trái phép.
Những trường hợp thu quá giá quy định và giải quyết những hàng rong.
Trường hợp vi phạm trật tự đô thị để đảm bảo cho người dân.

Bên cạnh đó, để đảm bảo cho người dân du xuân đón Tết được an toàn.
Lực lượng công an quận Hoàn Kiếm cũng tổ chức tuần tra lưu động.
Thành lập các chốt kiểm tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phân luồng, phân tuyến.
Hướng dẫn và điều tiết các phương tiện giao thông.
Phối hợp với ban quản lý đền chùa bố trí sắp xếp phương tiện đậu đỗ đúng nơi quy định, tránh ùn tắc giao thông.
Để đảm bảo cho người dân được vui xuân an toàn.
Về phía công an quận thì ngay từ đầu đã triển khai rất sớm các phương án bảo vệ.
Chú trọng đặc biệt về đền Ngọc Sơn với lại chùa Quán Sứ là những nơi trọng điểm mà người dân hướng tới rất nhiều.
Công an quận cũng triển khai đến các tổ đội quán triệt phân luồng để đảm bảo cho người dân được an toàn.
Lực lượng công an quận thì luôn triển khai 24 trên 24.
Tại những vị trí quan trọng thì luôn luôn được có lực lượng túc trực để phân luồng.
Triển khai các kế hoạch để chống đua xe, phòng ngừa.
Để người dân được đón Tết an lành.
Thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của công an thành phố.
Cũng như công an quận thì công an phường Trần Đạo cũng đã xây dựng những cái phương án.
Kế hoạch phối hợp cùng các lực lượng đảm bảo các phân công các chốt.
Theo các múi giờ để đảm bảo an ninh trật tự trước, trong, sau Tết.
Khu vực xung quanh chùa Quán Sứ đảm bảo tốt cho quần chúng nhân dân tham gia một cái Tết và đi lễ chùa thành công.
Ngoài sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng thì mỗi người dân khi vãn cảnh và du xuân tại khu vực đền chùa.
Cũng cần nâng cao ý thức, chấp hành nghiêm các quy định.
Có như vậy tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông mới cơ bản được nâng cao.
Và bảo đảm cho mọi người được du xuân an lành, trọn vẹn trong những ngày đầu năm mới.
Công an huyện Châu Thành A tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng cơ quan quản lý thị trường.
Vừa kiểm tra phát hiện một cửa hàng kinh doanh thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ tại thị trấn 1.000, huyện Châu Thành A.
Tại thời điểm kiểm tra thì cửa hàng này bán lưu trữ 37 sản phẩm gồm máy hút thuốc lá điện tử và tinh dầu.
Dùng cho thuốc lá điện tử có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Chủ cửa hàng cũng chưa cung cấp được hóa đơn chứng từ có liên quan đến số hàng hóa này cũng như giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Đoàn kiểm tra niêm phong và tạm giữ số máy hút thuốc lá điện tử và tinh dầu trên để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, trong năm qua thì trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ cháy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Gây thiệt hại về người và tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Chính vì vậy, bước vào cao điểm Tết Nguyên đán, Bộ Công an đã chỉ đạo tổng rà soát cả nước về phòng cháy chữa cháy.
Chủ động đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường kiểm tra hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy.
Kịp thời khắc phục những nguyên nhân gây mất an toàn về phòng cháy chữa cháy nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Sau đây ghi nhận tại Hải Phòng.
Năm 2022, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức kiểm tra định kỳ gần 12.000 lượt các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đình chỉ hoạt động 160 cơ sở, xử phạt hơn 1 trường hợp vi phạm.
Vì vậy năm qua, thành phố Hải Phòng chỉ xảy ra 79 vụ cháy.
Trong đó lực lượng phòng cháy chữa cháy đã chữa cháy hiệu quả kịp thời 76 vụ.
Số vụ cháy giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái. Đối với các cái cơ sở mà vui chơi giải trí.
Như là karaoke, vũ trường và cơ sở lưu trú thì chúng tôi kiểm tra rất kỹ, và đối với những cái cơ sở không đảm bảo cái yêu cầu về phòng cháy cháy mà theo quy định của nghị định của chính phủ là phải tạm đình chỉ thì chúng tôi kiên quyết xử phạt và tạm đình chỉ để khắc phục, nếu không khắc phục được thì sẽ đình chỉ đối với những cơ sở có vi phạm nghiêm trọng.
Theo thống kê của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Hiện thành phố có hơn 1.000 cơ sở kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ, hơn 400 cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke.
Và hàng trăm các cơ sở dịch vụ giải trí tập trung đông người.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ ở các cơ sở này vẫn luôn hiện hữu.
tết nguyên đán quý mão
Tết Nguyên đán Quý Mão thì công an thành phố đã có cái kế hoạch ra quân tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán.
Và đã có tổ chức ra quân. Thì.
Quán triệt cái chỉ đạo của giám đốc trong kế hoạch thì phòng PC07 cũng đã xây dựng kế hoạch.
Công an các quận huyện cũng xây dựng kế hoạch.
Trong kế hoạch thì rất chú trọng cái nội dung đảm bảo về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cùng với việc làm tốt công tác tuyên truyền thì chúng tôi tăng cường cái việc là tiếp tục cái tổng rà soát kiểm tra.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là đối với các cơ sở trọng điểm, các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Và chú trọng những cơ sở vui chơi giải trí trong dịp Tết, những nơi tập trung đông người.
Trong đợt cao điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hải Phòng đã kiểm tra, xử lý hơn 220 cơ sở kinh doanh.
Tổ chức mở hơn 80 lớp phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy cho gần 6.500 người dân.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng.
Kinh doanh trong công tác phòng cháy chữa cháy chính là điều kiện tiên quyết để đảm bảo cháy nổ không xảy ra.
Vâng, thưa chị là theo quy định thì chúng tôi có ban phòng cháy chữa cháy.
Và bên cạnh đó thì hàng năm là chúng tôi có bảo trì, bảo dưỡng, kiểm tra.
Và các cái đơn vị bảo trì bảo dưỡng kiểm tra thì là đều có cái chức năng về phòng cháy chữa cháy.
Để giúp chúng tôi hoàn thiện coi như một cách tốt nhất.
Bên cạnh đấy thì về mặt nội bộ là chúng tôi.
Cũng định kỳ hàng tháng, hàng quý và hàng năm kiểm tra hệ thống.
Cũng như vận hành hệ thống để đảm bảo hệ thống phòng cháy chữa cháy là tốt nhất.
Dự báo những ngày Tết Nguyên đán, tình hình cháy nổ sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra giám sát, xử lý các cơ sở không đảm bảo về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời đề nghị các chủ cơ sở và khách hàng thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy, qua đó góp phần giúp các cơ sở hoạt động an toàn.
Phục vụ nhu cầu giải trí lành mạnh cho người dân vui xuân đón Tết.
Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua thì hàng triệu người dân trên khắp cả nước.
Đã hân hoan nô nức chào đón phút thiêng liêng giao thừa.
Cùng màn trình diễn pháo hoa rực rỡ để bước vào một năm mới tràn đầy năng lượng tích cực.
Với nhiều hy vọng may mắn thành công hơn năm cũ.
Để người dân có thể đón năm mới trọn vẹn, lực lượng công an toàn quốc đã ra quân ứng trực.
Triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông cho người dân.
Ngay sau khi kết thúc màn bắn pháo hoa, 15 tổ liên ngành 141 đã liên tục được.
Công an thành phố Hà Nội tổ chức tại các tuyến đường trọng điểm trên địa bàn thủ đô.
Ngoài công tác hướng dẫn phân luồng giao thông mà còn xử lý nghiêm các vi phạm. Chúng tôi sử dụng lực lượng 141, ngoài ra thì phối hợp với cả lực lượng công an quận huyện có những cái điểm chốt chặn để khi mà có những cái hiện tượng người điều khiển phương tiện có những cái hiện tượng lạng lách đánh võng hay đua xe trái phép thì chúng tôi đã kịp thời xử lý. Ngoài ra thì phòng giao thông công an thành phố Hà Nội chúng tôi còn phối kết hợp với cả phòng cảnh sát hình sự, lực lượng cảnh sát cơ động trong tổ 141 để trấn áp ngay đối với cả những cái hành vi của người điều khiển phương tiện gây nguy hiểm cho xã.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông, các đơn vị chiến đấu khác đều xây dựng.
Và triển khai nghiêm túc kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự cũng như bảo đảm đủ quân số.
Ứng trực chiến đấu, chủ động trong mọi tình huống.
Các tổ công tác 113, cảnh sát cơ động, phòng cháy chữa cháy cũng có mặt.
Tại các điểm tập trung đông người, sẵn sàng xử lý các tình huống liên quan đến an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, để đảm bảo an toàn cho người dân đi lễ đầu năm.
Các tổ tuần tra đã liên tục được lực lượng cảnh sát cơ động, Công an thành phố Hà Nội triển khai.
Theo ghi nhận thực tế, chủ yếu các vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm.
Đối tượng vi phạm chủ yếu là thanh thiếu niên. Lực lượng cảnh sát cơ động cũng đã có phương án là bố trí các tổ tuần tra ở trên khắp các địa bàn, khép kín trên địa bàn, phối hợp với các lực lượng khác như giao thông 113, đấy là kiên quyết trấn áp những hành vi.
Tinh thần trách nhiệm và sẵn sàng phục vụ chiến đấu và khi có yêu cầu phải có mặt kịp thời để xử lý những tình huống và tấn công trấn áp các loại tội phạm để đảm bảo an ninh trật tự. Từ chập tối 30 Tết, cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Sơn La triển khai ra quân.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phối hợp cùng nhiều lực lượng khác có mặt khắp nơi trên các tuyến đường.
Khu vực diễn ra.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ để làm nhiệm vụ phân luồng, điều tiết giao thông.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh trật tự, an toàn giao thông trong đêm giao thừa.
Tổ chức triển khai thực hiện quyết liệt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023. Hai là cao điểm phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo. Ba là cao điểm tổng rà soát, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ đối với 100% cơ sở.
Theo sự phân cấp quản lý và 100% các hộ gia đình. Rồi thì.
Xây dựng kế hoạch, phương án bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Các sự kiện rồi lễ hội đầu xuân diễn ra trên địa bàn thành phố.
Để đảm bảo an ninh trật tự đêm giao thừa cũng như dịp Tết Nguyên đán Quý Mão diễn ra an toàn.
Lực lượng công an Hà Nam từ tỉnh đến cơ sở cũng đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Công an tỉnh đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án, huy động 100% quân số trực.
Tăng cường hơn 300 cán bộ chiến sĩ các phòng nghiệp vụ xuống địa bàn các xã, phường, thị trấn.
Phối hợp với lực lượng công an cơ sở triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Thêm một mùa xuân nữa đã đến, những chiến sĩ công an lại thêm một đêm thức trắng để cùng nhau hoàn thành nhiệm vụ.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn, phục vụ người dân du xuân đón Tết bình an.
Trong đêm giao thừa, cùng với lực lượng công an cả nước, lực lượng công an Khánh Hòa cũng đã triển khai đồng bộ quyết liệt.
Linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Thành phố biển Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, 21 giờ đêm.
Hàng vạn người dân và du khách thập phương đổ ra đường tận hưởng không khí đón chào năm mới Quý Mão 2024.
Dù lượng người và phương tiện rất đông, song do đã chủ động nắm tình hình, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã lên kế hoạch.
Bố trí các phương án tổ chức điều hòa giao thông, phân tuyến, phân luồng.
Nên tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn được đảm bảo, không có các hành vi phóng nhanh, vượt ẩu, lạng lách đánh võng.
Đơn vị triển khai các nhiệm vụ tập trung 100% quân số, phối hợp các ban đội, các phòng nghiệp vụ triển khai chốt chặn trên 26 chốt.
Nhằm nhiệm vụ là đảm bảo điều hòa, hướng dẫn giao thông và tuyên truyền người dân chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Chúng tôi được phân công nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại các chốt như là điểm bắn pháo hoa.
Lễ hội Hoa Xuân tổ chức tại quảng trường và công viên Yến Phi.
Chúng tôi cố gắng hết sức thực hiện tốt nhiệm vụ được giao để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân và du khách vui xuân đón Tết một cách an toàn.
Với những cố gắng hết mình của cán bộ chiến sĩ công an Khánh Hòa, tình hình an ninh trật tự trong đêm giao thừa Tết Quý Mão đã được giữ vững tuyệt đối an toàn.
Không khí rất là sôi động. Sau 2 năm mình không tổ chức đón giao thừa thì nhìn chung là an ninh ở đây là rất là an ninh trật tự rất là ổn.
Hôm nay nói chung là rất là đông, nhưng mà em thấy các anh công an bên trật tự thì họ đảm bảo an ninh rất là tốt.
Trong giờ phút thiêng liêng giao thời, khi pháo hoa rực sáng trên bầu trời, một năm mới nữa lại đến với nhiều niềm tin và kỳ vọng mới.
Với những chiến sĩ công an, việc đảm bảo an ninh trật tự.
Không chỉ là trách nhiệm mà đó còn là niềm vinh dự, tự hào, góp sức mình vì sự bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.